Sau cuộc hội đàm, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Tổng thống Donald Trump đã có cuộc họp báo chung.
Trả lời câu hỏi của các hãng thông tấn báo chí, đồng thời ra tuyên bố chung về quan hệ Việt Nam-Hoa Kỳ.
Mở đầu buổi họp báo, Chủ tịch nước Trần Đại Quang thông báo hai nước đã ra tuyên bố chung.
Làm sâu sắc hơn quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Mỹ.
Chủ tịch nước cho biết chuyến thăm này, lãnh đạo hai nước đã đạt được nhiều thỏa thuận về kinh tế và thương mại.
Hai bên cũng cam kết sẽ tăng cường tiếp xúc và đối thoại.
Đặc biệt là tiếp tục thúc đẩy trao đổi, gặp gỡ cấp cao thông qua các cái chuyến thăm song phương.
Và tiếp xúc bên lề các cái diễn đàn khu vực và thế giới.
Thúc đẩy cái đà phát triển của quan hệ kinh tế thương mại đầu tư trên cơ sở cùng có lợi.
Hạn chế thấp nhất.
Những cái tranh chấp thương mại đầu tư giữa hai nước.
Thông qua đó nhằm tăng cường hơn nữa cái quan hệ đối tác toàn diện vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Và hòa bình, ổn định, hợp tác, phát triển trong khu vực và trên thế giới.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí tăng cường hợp tác tại diễn đàn khu vực và quốc tế.
Chủ tịch nước bày tỏ tin tưởng sự phát triển của quan hệ Việt Nam Mỹ sẽ đem lại lợi ích cho mỗi nước.
Và tăng cường quan hệ Mỹ ASEAN, đóng góp vào hòa bình, ổn định ở khu vực.
Tôi vinh dự được có mặt tại Hà Nội.
Thay mặt đoàn Mỹ gửi lời cảm ơn sự chào đón nồng nhiệt của Việt Nam.
Tôi chúc mừng Chủ tịch nước Trần Đại Quang vì Việt Nam đã tổ chức thành công hội nghị cấp cao APEC tại Đà Nẵng.
Thời gian tới, để vun đắp quan hệ, hai nước Việt Nam Hoa Kỳ sẽ hạn chế thấp nhất tranh chấp thương mại đầu tư.
Đẩy mạnh hợp tác khoa học công nghệ môi trường, chống biến đổi khí hậu, đào tạo nguồn nhân lực.
Hai bên sẽ thúc đẩy hơn nữa quan hệ đối tác toàn diện vì lợi ích nhân dân hai nước.
Hai nhà lãnh đạo sau đó trả lời một số câu hỏi từ phóng viên về quan hệ Việt Mỹ, phương hướng phát triển quan hệ hai nước.
Hai bên cũng chứng kiến lễ ký kết nhiều thỏa thuận hợp tác kinh tế quan trọng, tổng trị giá trên 12 tỷ đô la Mỹ.
Ông Trump đang trong chuyến công du châu Á đầu tiên kể từ khi nhậm chức, kéo dài đến ngày 14 tháng 11. Và tình quan hệ đối tác đang phát triển giữa hai nước chúng ta.
Việt Nam là điểm dừng chân thứ tư của ông sau Nhật Bản, Hàn Quốc và Trung Quốc.
Trước đó vào tối ngày 11 tháng 11, tại Trung tâm Hội nghị Quốc tế.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã mở tiệc quốc yến chào mừng Tổng thống Donald Trump và đoàn đại biểu cấp cao Hoa Kỳ thăm Việt Nam.